Ngày 18 tháng 10, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ khánh thành công trình nhà ở công nhân khu công nghiệp Hòa Cầm.
Nhằm nâng cao đời sống vật chất, điều kiện sinh hoạt cho công nhân lao động.
Tại lễ khánh thành, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã trao quyết định cho thuê nhà cho 18 công nhân lao động đang công tác tại khu công nghiệp Hòa Cầm.
Dịp này, Liên đoàn Lao động thành phố đã trao hỗ trợ cho 90 người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, mỗi suất trị giá là 1 triệu đồng.
Ngoài ra, Liên đoàn Lao động các quận huyện trên địa bàn Đà Nẵng và công đoàn ngành liên quan đã trao tặng 26 chiếc ghế đá cho công trình nhà ở công nhân.
Và 285 chiếc quạt máy cho công nhân lao động được thuê nhà.